tiếp tục với phần tin trong nước đáng chú ý

thành phố hồ chí minh không xử phạt xe không chính chủ
Các cửa hàng xăng dầu này đã tự ý xây dựng không theo quy chuẩn, quy hoạch, không được cấp phép.
Vẫn ngang nhiên hoạt động.
Theo Sở Công Thương tỉnh Nghệ An, trên địa bàn tỉnh hiện có 675 cửa hàng kinh doanh xăng dầu.
Trong đó có 123 cửa hàng bán lẻ xăng dầu chưa được cấp phép và giấy chứng nhận nhưng vẫn kinh doanh mặt hàng này.
Qua kiểm tra, ngành chức năng tỉnh Nghệ An đã phát hiện một số cửa hàng hoạt động còn mang tính tự phát.
Tự ý xây dựng không theo quy chuẩn, quy hoạch, không được cấp phép vẫn hoạt động kinh doanh.
Lỗi vi phạm rõ nhất mà các đơn vị kinh doanh mặt hàng xăng dầu ở Nghệ An gặp phải.
Đó là không bảo đảm điều kiện về diện tích, điều kiện về hành lang an toàn giao thông.
An toàn lưới điện, tiềm ẩn nguy cơ về phòng chống cháy nổ, yếu kém về vệ sinh môi trường.
Công an tp Hồ Chí Minh vừa ra quân xử lý tình trạng thanh thiếu niên tụ tập đua xe trái phép.
Chạy xe gây dối trật tự công cộng, lập lại trật tự an toàn giao thông trong dịp lễ hội.
Các sự kiện Noel, Tết Dương lịch năm 2017 trên địa bàn thành phố.
Nhất là sự kiện giải bóng đá vô địch Đông Nam Á AFF Cup.
Với phương châm phòng hơn chống, công an thành phố đã thành lập các tổ tuần tra kiểm soát.
Phối hợp với các lực lượng nghiệp vụ tổ chức nhiều phương án đấu tranh để bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Các tổ chức tuần tra kiểm soát kịp thời phát hiện các hành vi vi phạm để nhanh chóng xử lý triệt đề các đám đông.
Có dấu hiệu phát sinh. Phòng cảnh sát giao thông sẽ được trang bị đầy đủ các phương tiện.
Thiết bị nghiệp vụ như máy chụp hình, máy quay phim kịp thời ghi nhận những đối tượng có biểu hiện chống đối.
Cản trở lực lượng chức năng thực thi nhiệm vụ nhằm phát huy hiệu quả trong việc chấn áp các hoạt động của các đối tượng chống đối.
Quá khích, chống người thi hành công vụ.
Ngoài ra, hàng đêm từ 24 giờ, các tổ tuần tra kiểm soát liên ngành sẽ tiến hành tổng kiểm tra hành chính tất cả các phương tiện.
Trong đó tập trung vào các đối tượng thanh thiếu niên đi chơi khuya, sử dụng các phương tiện tự ý thay đổi kết cấu xe.
Đồng thời chủ động trong việc phát hiện các đối tượng nghi vấn tội phạm, các trường hợp cất giấu vũ khí, ma túy.
Để tiến hành rà soát các đối tượng là nguyên nhân mà dẫn đến tai nạn giao thông và ùn tắc giao thông.
Cũng như là các đối tượng thanh thiếu niên tụ tập đua xe trái phép.
Trong đợt ra quân, Phòng Cảnh sát Giao thông đã lập biên bản xử lý nhiều đối tượng có hành vi đua xe, đánh võng.
Gây mất trật tự công cộng, đo nồng độ cồn với chủ phương tiện khi tham gia giao thông.
Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an tp Hồ Chí Minh vừa cho biết sẽ không xác minh và xử phạt.
Đối với hành vi vi phạm không làm thủ tục đăng ký sang tên xe mà người dân thường gọi nôm na là xe không chính chủ.
Kể từ nay, lực lượng cảnh sát giao thông công an tp Hồ Chí Minh khi thực hiện nhiệm vụ tuần tra, kiểm soát trên đường.
Khi tiến hành kiểm tra giấy tờ xe sẽ không xác minh và xử phạt đối với hành vi vi phạm không làm thủ tục đăng ký sang tên xe.
Chuyển tên chủ xe trong giấy đăng ký xe sang tên của mình.
Người dân có thể hiểu nôm na, cảnh sát giao thông sẽ không xử phạt với người đi xe không chính chủ.
Do đó, cá nhân, tổ chức khi sử dụng xe mượn dùng chung với người thân sẽ không cần phải chứng minh, giải thích về chủ xe đứng tên trong giấy đăng ký xe.
Theo Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an tp Hồ Chí Minh, căn cứ khoản 9 điều 76 Nghị định 46 của Chính phủ.
Cảnh sát giao thông chỉ xử phạt trường hợp xe không chính chủ thông qua công tác điều tra.
Xử lý các vụ tai nạn giao thông gây hậu quả từ mức nghiêm trọng trở lên hoặc qua công tác đăng ký xe.
Chuyển sang những thông tin văn hóa đáng chú ý.
Kênh truyền hình chuyên về văn hóa Nin TV của Ai Cập vừa thực hiện chương trình phát sóng trực tiếp.
Quảng bá về văn hóa, đất nước và con người Việt Nam, với nội dung đặc biệt giới thiệu các danh nhân văn hóa.
Và di sản thế giới của Việt Nam được UNESCO vinh danh và công nhận.
Đây là lần thứ hai Nin TV phát sóng trực tiếp chương trình quảng bá về Việt Nam với thời lượng 30 phút.
Trong phần trả lời phỏng vấn trực tiếp trên Nin TV.
Ông Vũ Thiện, tham tán công sứ Đại sứ quán Việt Nam tại Ai Cập đã giới thiệu tới khán giả đất nước Kim Tự Tháp.
Về các di tích, danh thắng của Việt Nam được UNESCO công nhận là di sản thiên nhiên và văn hóa thế giới.
Chương trình phát sóng cũng đã lồng ghép các đoạn phim ngắn giới thiệu về những mốc son trong lịch sử hào hùng.
Các nét văn hóa đặc trưng và những thành tiệu nổi bật của Việt Nam sau 30 năm đổi mới.
Theo ông Vũ Thiện, trong thời gian qua, Đại sứ quán Việt Nam đã đẩy mạnh các hoạt động ngoại giao văn hóa tại Ai Cập.
Như giới thiệu nghệ thuật múa rối nước, tổ chức tuần triển lãm ảnh Việt Nam, tặng sách cho nhiều thư viện của Ai Cập.
Để xây dựng góc văn hóa với chủ đề Cửa sổ nhìn vào Việt Nam, góp phần củng cố mối quan hệ truyền thống lâu đời giữa hai nước.
Đại sứ quán Việt Nam đã có chương trình hợp tác với chính phủ, các cơ quan liên quan, địa phương và các cơ quan truyền thông của Ai Cập.
Để tổ chức các chuỗi sự kiện với chủ đề Hành trình theo dấu chân Bác tại Ai Cập trong thời gian tới và những năm tiếp theo.
Thành phố Hồ Chí Minh là nơi đón lượng khách du lịch nước ngoài nhiều nhất cả nước với hàng triệu lượt khách mỗi năm.
Ngoài các hoạt động tham quan, vui chơi, nghỉ dưỡng, thì việc khám phá đời sống văn hóa nghệ thuật truyền thống.
Là điều mà rất nhiều du khách ngoại mong muốn được trải nghiệm.
Thế nhưng hiện thành phố Hồ Chí Minh mới chỉ có vài sân khấu biểu diễn các chương trình nghệ thuật phục vụ du lịch.
Sân khấu đã ít, loại hình nghệ thuật biểu diễn chưa đa dạng nên chưa đủ để đáp ứng nhu cầu của du khách.
thành phố hồ chí minh
Hồ Chí Minh, hiện các chương trình nghệ thuật phục vụ du khách quốc tế chủ yếu là rối nước, múa kết hợp xiếc ở một số sân khấu.
Ngoài ra còn vài điểm tổ chức trưng bày, biểu diễn áo dài, đơn ca tài tử, nhã nhạc cung đình.
Trong đó rối nước là phổ biến hơn cả, còn các chương trình khác chưa thu hút được nhiều du khách.
Cũng như chưa nằm trong hệ thống tour chọn gói của các công ty lữ hành.
Hiện nay gần như là Fiditour chỉ đưa được chương trình biểu diễn múa rối nước vào các chương trình chọn gói của mình để giới thiệu tới du khách quốc tế.
Còn các chương trình biểu diễn văn hóa nghệ thuật khác thì chúng tôi đa số là đưa vào các chương trình tự chọn dành cho khách hàng.
Song song với lại các chương trình tour phổ thông.
Lý do là thực sự là đa số những cái chương trình mà biểu diễn nghệ thuật của mình thì diễn ra thì không có đều đặn và thường xuyên.
Thành phố Hồ Chí Minh có nhiều điểm tham quan, tuy nhiên, theo một khảo sát mới đây.
Cứ 100 khách quốc tế đến thành phố thì chỉ có 4 người xem các chương trình nghệ thuật.
Du khách ít đi xem biểu diễn nghệ thuật.
Không phải vì không thích mà không có nhiều lựa chọn để đi xem.
Đây là lần đầu tiên tôi đến với thành phố Hồ Chí Minh.
Tôi thấy rất ấn tượng với thành phố này.
Tuy nhiên, tôi mới chỉ biết đến chương trình biểu diễn rối nước ở đây và tôi đang rất háo hức để xem.
Các ý kiến từ những bên có liên quan trong ngành du lịch đều cho rằng thiếu sân khấu là nguyên nhân chính.
Khiến doanh nghiệp khó tổ chức các chương trình biểu diễn nghệ thuật dành riêng cho du lịch.
Việc phát triển du lịch của tp hcm thông qua các chương trình văn hóa nghệ thuật.
Là một hướng đi hết sức thiết thực và đúng đắn.
Vừa góp phần quảng bá văn hóa, vừa tạo thêm nhiều sản phẩm để thu hút khách du lịch.
Bây giờ còn thiếu nhất là thiếu một cái trung tâm thật lớn mà thành phố mình chưa có.
Một cái biểu tượng lớn, cái đó là cũng chung thôi.
Tất cả những người hướng dẫn như tôi thì muốn có một cái gì đó đặc trưng riêng.
Để xây dựng các sân khấu, điểm tổ chức trình diễn.
Cũng như để thiết kế các show biểu diễn văn hóa nghệ thuật phục vụ du lịch.
Theo nhiều người trong nghề, thành phố cần có sự nghiên cứu kỹ nhu cầu thưởng thức.
Thị hiếu của từng nhóm đối tượng du khách theo quốc gia, nền văn hóa, tâm lý lứa tuổi.
Để thực hiện có hiệu quả khi ra mắt các sân khấu, các show biểu diễn.
Thật ra thì mỗi loại hình nghệ thuật nó đều có sức hấp dẫn riêng.
Nhưng quan trọng là có đáp ứng được nhu cầu của du khách hay không.
Thí dụ như theo mình thôi.
Thì từng du khách của từng quốc gia, ví dụ như Âu Mỹ.
Thì thường họ đi du lịch kết hợp với tìm hiểu văn hóa của địa phương đó.
Rõ ràng thành phố Hồ Chí Minh rất cần có thêm nhiều sân khấu và chương trình biểu diễn nghệ thuật.
Có chất lượng, đa dạng và phong phú hơn, đáp ứng nhu cầu của du khách trong và ngoài nước.
Đáp ứng nhu cầu của du khách trong và ngoài nước khi đến với thành phố.
Không chỉ góp phần quảng bá nét đẹp văn hóa của một Việt Nam.
Vẻ đẹp tiềm ẩn, điều đó còn tạo thêm những sản phẩm du lịch đặc sắc.
Để thành phố Hồ Chí Minh thực sự trở thành điểm đến hấp dẫn, thú vị, ấn tượng với du khách gần xa.
Chuyển sang với những thông tin đáng chú ý khác.
Cho những người dân bị ảnh hưởng bởi sự cố môi trường biển.
Xã Triệu Lăng là địa phương đầu tiên trên địa bàn huyện Triệu Phong.
Nhận được tiền đền bù sau thảm họa môi trường xảy ra vào cuối tháng 4 năm 2015.
Xã Triệu Lăng có 557 đối tượng là chủ thuyền và lao động trên thuyền được nhận tiền đền bù trong đợt này.
Trong đó thuyền không lắp máy là 34 chiếc với 84 lao động.
Thuyền dưới 20 cv là 252 chiếc với 398 lao động.
Thuyền trên 20 cv là 31 chiếc với 77 lao động.
Các ngư dân nhận tiền đền bù từ 22 triệu đồng đến 91 triệu đồng.
Tùy từng đối tượng.
Đã là cấp tiền, cấp gạo và các thứ như mì tôm để nhân dân nuôi sống trong những ngày khó khăn.
Và hôm nay được sự quan tâm của Đảng, của Nhà nước đã đền bù một số tiền.
Bây giờ nhân dân rất là phấn khởi.
Khi mà nhận được cái tiền đền bù này về là anh em chỗ lăng chúng tôi là sẽ mở rộng sản xuất.
Ví dụ như là.
Mua thêm lưới chài ghe thuyền để đóng mới.
Để mà sẵn sàng ra khơi làm biển để lấy lại nguồn thu nhập cho gia đình.
Trong đợt này, toàn xã Triệu Lăng được trả tiền đền bù với tổng số gần 29 tỷ đồng.
Quá trình đền bù được thực hiện công khai, minh bạch từ khâu điều tra.
Lập danh sách ở cấp xã cho đến mức tiền đền bù theo từng đối tượng bị thiệt hại.
Việc giám sát đền bù được thực hiện nghiêm túc, bảo đảm công tác đền bù đúng định mức và đúng đối tượng. Thực hiện công văn 6851 7433 của Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn và của Ủy ban tỉnh, Ủy ban huyện, Ủy ban xã đã thành lập cái tổ hội đồng thẩm định của xã, của thôn, tiến hành về các thôn, họp dân, rà soát các đối tượng đúng theo cái công văn 6851 và tổ chức là niêm yết.

Trước những thiệt hại do sự cố môi trường biển gây nên.
Việc trả tiền đền bù kịp thời cho các địa phương vùng biển đã hỗ trợ người dân vượt qua khó khăn trước mắt.
Tiếp tục vươn khơi bám biển, phát triển kinh tế, giữ vững chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.